Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, trưởng cụm tuyên truyền biển đảo số 6 đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm công tác phối hợp với 7 tỉnh thành khu vực duyên hải miền Trung và các cơ quan thông tấn báo chí tuyên truyền biển đảo giai đoạn.
2015-2017. Nội dung tuyên truyền biển đảo tập trung nâng cao nhận thức về chủ quyền của Việt Nam trên Biển Đông, vị trí tầm quan trọng của biển đảo đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, cơ sở pháp lý và lịch sử khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Qua tuyên truyền đã giáo dục tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, nâng cao nhận thức, củng cố niềm tin trong các tầng lớp nhân dân và định hướng tư tưởng dư luận, đấu tranh với những luận điệu xuyên.
Tạc kích động của các thế lực thù địch. Tại hội nghị, những kết quả tồn tại và hạn chế trong công tác tuyên truyền biển đảo đã được Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân và các địa phương đơn vị đúc kết kinh nghiệm để tổ chức phối hợp hiệu quả hơn trong năm 2018 và các năm tiếp theo.